Nối tiếp công tác mở cửa du lịch nội địa trong thời kỳ bình thường mới.
Sau thời gian dài tạm đóng cửa để phòng chống dịch COVID-19.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội vừa ký công văn cho phép các di tích trên địa bàn Hà Nội.
Được chính thức mở cửa đón khách từ ngày 14 tháng 2.
Ngày 14 tháng 2, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội vừa ký ban hành công văn.
Gửi Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã trên địa bàn.
Về việc tăng cường thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong hoạt động tại các di tích năm 2021.
Theo đó, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Thị xã căn cứ thông báo cấp độ dịch của thành phố để chỉ đạo các cơ quan chuyên môn.
Ủy ban nhân dân các xã phường thị trấn, các ban quản lý di tích chủ động thực hiện.
Việc mở cửa đón tiếp khách tham quan tại các điểm di tích lịch sử văn hóa.
Trên địa bàn phù hợp theo từng cấp độ, đảm bảo an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Việc mở cửa đón tiếp khách phải tuân thủ đúng các hướng dẫn về phòng dịch của Bộ Y tế.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và của thành phố.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Các cơ quan liên quan chỉ đạo, hướng dẫn các điểm di tích lịch sử văn hóa.
Xây dựng phương án kế hoạch, chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất và các điều kiện phòng chống dịch.
Tất cả các điểm di tích đều phải có mã QR để quản lý người ra vào và khai báo y tế theo quy định.
Bố trí lực lượng hướng dẫn phân luồng, không để tập trung đông người gây ùn ứ ách tắc.
Công văn nêu rõ khuyến khích người tham gia các hoạt động tại di tích đã tiêm đủ hai liều vaccine trở lên.
Hoặc có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ, thường xuyên khử khuẩn bố trí nước.
Dung dịch rửa tay trước và sau khi ra vào khu di tích lịch sử văn hóa.
Đối với việc tổ chức lễ hội, sở yêu cầu tiếp tục không tổ chức.
Phần hội, chỉ thực hiện các nghi lễ với thành phần tham dự chính.
Đồng thời, chủ động có phương án hạn chế các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.